Theo luật nhà ở thì ngay sau khi thành lập ban quản trị nhà chung cư, chủ đầu tư có trách nhiệm phải bàn giao khoản tiền này cho ban quản trị nhằm phục vụ cho mục đích bảo trì, bảo dưỡng cho tòa nhà.
Pháp luật đã có quy định, song trên thực tế, việc thực hiện còn quá nhiều bất cập, trong đó chủ yếu xuất phát từ sự chây ì của các chủ đầu tư.
Ghi nhận sau đây của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Chung cư Sky City Tower Hà Nội. Thành lập ban quản trị đã 3 năm nay, nhiều hạng mục của tòa nhà bắt đầu hư hỏng.
Song việc duy tu bảo dưỡng lại đang gặp rất nhiều khó khăn do chủ đầu tư chưa chuyển giao khoản quỹ bảo trì.
Quỹ bảo trì của chung cư thì khi chúng tôi được thành lập là cách đây 3 năm.
Sau đó chủ đầu tư có chuyển trả chúng tôi 15 tỷ và bảo đấy là cái phần tạm trả.
Sau khi ban quản trị tạm tính theo luật và những cái hợp đồng mà ban quản trị có được thì cái phần của cư dân ý thì khoảng 38 tỷ bán cho các hộ căn hộ.
Thế còn cái phần diện tích chủ đầu tư giữ lại gồm có 4 phần diện tích là 12 tầng của tòa nhà A, rồi là tầng hầm, rồi các tầng 3 tầng 1 của tòa nhà B.
Chúng tôi tính theo luật là.
Theo giá bán cao nhất thì tạm tính là khoảng 31 tỷ, hơn 31 tỷ một chút.
Toàn bộ số tiền này thì chủ đầu tư trả cho chúng tôi được 800 triệu.
Việc chưa thu được phí bảo trì ảnh hưởng rất là lớn đến việc vận hành tòa nhà.
Tòa nhà đến nay thì chủ đầu tư đã thông báo là hết thời hạn bảo hành.
Để giải quyết rứt điểm tình trạng chiếm dụng quỹ bảo trì trung cư.
Ngày 27 tháng 10, Chính phủ đã ban hành nghị định chi tiết và hướng dẫn thi hành một số điều của luật nhà ở.
Theo đó, nếu chủ đầu tư không bàn giao.
Phí bảo trì hoặc bàn giao không đầy đủ, không đúng hạn theo quy định.
Ủy ban nhân dân cấp tỉnh có thể đưa ra biện pháp cưỡng chế tài khoản.
Để thu lại số tiền thuộc quỹ bảo trì nhằm bảo vệ quyền lợi cho người mua nhà.
Trước đây thì luật đã có vì quy định phí bảo trì là sau 7 ngày ban quản trị thành lập.
Thì chủ đầu tư phải có trách nhiệm bàn giao cái quỹ bảo trì đấy.
Nhưng vì không có chế tài cụ thể.
Thì rất nhiều ban quản trị như ban quản trị của 88 Láng Hạ chúng tôi cũng đi đòi nhưng mà không có kết quả.
Và đến bây giờ thì cái luật này ra thì tôi nghĩ là rất khả thi và nó là một cái gậy rất tốt.
Để cho vấn đề là cái quy định nó phải cụ thể hơn.
Thực tế thì việc cơ quan quản lý phải ra quyết định yêu cầu chủ đầu tư hoàn trả quỹ bảo trì.
Đã từng được thực hiện tại Hà Nội.
Tuy nhiên thì nhìn vào bài học từ tòa nhà Keangnam.
Khi mà chủ đầu tư sau nhiều lần trì hoãn vẫn chưa thể chuyển giao quỹ bảo trì cho người dân.
Có thể thấy sự cần thiết.
Phải có những biện pháp thực sự quyết liệt từ phía nhà quản lý.
Chúng ta buông lỏng không kiểm soát cái việc chuyển cái khoản tiền đấy cho ban quản trị.
Thôi thì cái chuyện trước là buông lỏng rồi.
Bây giờ là cần phải chấn chỉnh ngay.
Vì vậy thì mong là thành phố Hà Nội có một cái chỉ thị rõ ràng về cái việc này.
Và kể cả là giao cho ai.
Chịu trách nhiệm và thời gian nào phải hoàn thành.
Thì nếu như thế sẽ làm không những là yên lòng dân.
Ở trong các cái tòa nhà đã có, chung cư đã có.
Mà còn là tạo điều kiện cho cái thị trường nhà chung cư sắp tới.
Nó được thông suốt.
Bởi vì người mua người ta thấy không có cái vướng mắc gì.
Chứ vẫn còn những cái vướng mắc.
Vẫn còn có khi còn có những người ta còn ngần ngại.
Các tòa nhà trung cư.
Cao tầng đang mọc lên ngày càng nhiều tại Hà Nội.
Tuy nhiên, nếu không có những quy định cụ thể.
Cùng với đó là các biện pháp quản lý chặt chẽ và quyết liệt.
Thì những người dân sinh sống tại các tòa nhà này.
Sẽ còn gặp phải nhiều thiệt thòi khi xảy ra tranh chấp với chủ đầu tư.